Hai cây xanh trên địa bàn quận 3 và quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh ngã đổ trong đêm ngày 8 tháng 5.
Khiến một người bị thương phải chuyển đi bệnh viện cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 22 giờ cùng ngày, một cây cổ thụ cao hàng chục mét đã đổ sập xuống.
Vỉa hè đường Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3 khiến một nam bảo vệ của khách sạn bị thương.
Người dân đã nhanh chóng đưa người này đi cấp cứu.
Công nhân xử lý hiện trường cho biết cây xanh bị đổ có tuổi thọ khoảng 50 năm.
Được biết vào thời điểm cây ngã đổ, trời không có dông lốc hay mưa.
Công ty công viên cây xanh sau đó đã huy động nhiều cưa máy để dọn dẹp hiện trường, bảo đảm giao thông.